Với mục đích kêu gọi giảm thiểu lượng rác thải ra môi trường đang ngày càng quá tải.
Triển lãm Xả rác ít thôi đã được tổ chức tại Trung tâm Văn hóa Pháp vào chiều qua 15 tháng 7.
Không gian triển lãm được bao phủ bởi tác phẩm chủ đề Cơn sóng rác thải nhựa.
Miêu tả lượng rác thải vô cơ rất lớn chỉ từ một gia đình 4 người thải ra trong vòng 6 tháng.
Bên cạnh đó, nhiều mô hình sắp đặt cung cấp thêm các thông tin về hiện trạng môi trường.
Khiến người xem phải lưu tâm.
Triển lãm Xả rác ít thôi mang đến một góc nhìn mới.
Đó là bên cạnh việc tập trung vào xử lý lượng rác thải ra.
Việc thay đổi những cách thức sản xuất và tiêu dùng của xã hội.
Cũng là cách thức để giảm lượng rác đang ngày một tăng.
Gây nhiều tác hại đối với môi trường và sức khỏe người dân.